Tại Hà Nội, Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm.
Ngày chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc.
Và cùng quân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng ngày bảy tháng 1 năm một nghìn chín.
bảy tháng một năm hai nghìn mười chín
Tham dự buổi lễ, về phía Việt Nam có Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Các ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ Việt Nam, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Thành phố Hà Nội và các tỉnh giáp biên giới Campuchia.
Đoàn đại biểu cấp cao Campuchia do ngài Tép Ngo, Ủy viên Ban Thường vụ Ban Chấp hành Trung ương.
Đảng Nhân dân Campuchia, Phó Chủ tịch Thượng viện Vương quốc Campuchia dẫn đầu.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhắc lại lịch sử năm một nghìn chín.
Ngay sau khi kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Nhân dân Campuchia chưa kịp hưởng hòa bình lại rơi vào bi kịch lớn của dân tộc.
Tập đoàn phản động Pol Pot đặt dân tộc Campuchia trước thảm họa diệt chủng khủng khiếp chưa từng có trong lịch sử loài người.
Hơn thế nữa, tập đoàn phản động Pol Pot còn đưa quân gây chiến tranh biên giới Tây Nam của Việt Nam.
Mặc dù còn chưa kịp khắc phục hậu quả nặng nề của hơn 20 năm chiến tranh.
Nhưng theo lời kêu gọi của Mặt trận Đoàn kết Dân tộc Cứu nước Campuchia.
Với tinh thần giúp bạn là tự giúp mình, lãnh đạo và nhân dân Việt Nam đã quyết tâm sát cánh cùng nhân dân Campuchia chiến đấu.
Việt Nam đã đưa quân tình nguyện sang giúp lực lượng vũ trang cách mạng Campuchia.
Giải phóng dân tộc khỏi nạn diệt chủng, khôi phục xây dựng đất nước.
ngày bảy tháng một năm một nghìn chín trăm mười sáu
Thủ đô Phnom Penh được giải phóng.
Đây là chiến thắng có ý nghĩa lịch sử vô cùng trọng đại.
Từ đó, nhân dân Campuchia hoàn toàn thoát khỏi chế độ diệt chủng.
Bước vào kỷ nguyên độc lập, tự do, xây dựng đất nước.
Ngày tám tháng 1 năm 1979, Hội đồng Nhân dân Cách mạng Campuchia được thành lập.
Và đề nghị quân tình nguyện Việt Nam tiếp tục cùng lực lượng vũ trang Campuchia truy quét tàn quân Pol Pot.
Củng cố chính quyền cách mạng, xây dựng đất nước.
Ngày 16 tháng 11 năm 2018.
Phiên tòa bất thường trong hệ thống tòa án của Campuchia dưới sự bảo trợ của Liên Hợp Quốc.
Đã chính thức ra phán quyết các cựu thủ lĩnh của tập đoàn diệt chủng Pol Pot phạm tội ác diệt chủng chống lại nhân loại.
Dù thời gian đã 40 năm trôi qua, phán quyết này trả lại công lý cho những nạn nhân vô tội.
Bị tàn sát bởi bè lũ diệt chủng Pol Pot và một lần nữa khẳng định tính chính nghĩa sáng ngời.
Và sự giúp đỡ vô tư trong sáng của quân tình nguyện Việt Nam tại Campuchia. Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam mãi mãi ghi nhớ công lao to lớn của cán bộ, chiến sĩ, bộ đội tình nguyện.
Và chuyên gia Việt Nam đã hết lòng vì sự nghiệp cách mạng của nhân dân Campuchia.
Vượt qua muôn vàn thử thách, cam go, hiến dâng cả máu đào của mình.
Chiến đấu và chiến thắng trong cuộc chiến tranh chính nghĩa bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc.
Và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ quốc tế cao cả.
Thủ tướng nhấn mạnh công lao to lớn của cán bộ, chiến sĩ, bộ đội tình nguyện và.
Gia Việt Nam mãi mãi được lịch sử khắc ghi trong thiên sử vàng đoàn kết chiến đấu giữa nhân dân.
Hai nước Việt Nam Campuchia. Ngày nay, dưới sự trị vì anh minh của quốc vương Campuchia.
Sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Campuchia, đất nước Campuchia không ngừng phát triển vững mạnh.
Ngày nay, dưới sự trị vì anh minh của Quốc vương Campuchia, sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Campuchia.
Ccb, đất nước Campuchia không ngừng phát triển vững mạnh, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Được giữ vững, kinh tế tăng trưởng.
Liên tục, đời sống nhân dân không ngừng được cải thiện, vai trò và vị thế Campuchia không ngừng.
Được nâng cao ở khu vực và trên trường quốc tế. Đặc biệt, thành công của cuộc bầu cử quốc hội.
Khóa 6 tháng 7 2018 với chiến thắng của Đảng Nhân dân Campuchia là một minh chứng sống động.
Thể hiện sự phát triển vượt bậc của Vương quốc Campuchia.
Bày tỏ lòng biết ơn chân thành và sâu sắc nhất, đồng thời luôn ghi nhớ công ơn to lớn không thể nào quên.
Của Đảng, Nhà nước, Mặt trận, Quân đội và nhân dân Việt Nam anh em đã có những hy sinh to lớn để giải phóng.
Campuchia thoát khỏi thảm họa diệt chủng tàn bạo. Ông Tep Ngon, Ủy viên Ban Thường vụ Ban chấp hành.
Trung mương Đảng Nhân dân Campuchia nhấn mạnh, Việt Nam và Campuchia là những người bạn tốt.
Anh em láng giềng, đối tác tốt, từng có truyền thống đấu tranh đoàn kết và cùng trải qua nhiều gian khổ.
Ông cũng khẳng định sự ủng hộ và giúp đỡ to lớn, kịp thời và hiệu quả của Việt Nam đã góp phần.
Đưa đất nước Campuchia phát triển từ một quốc gia đắm chìm trong chiến tranh, khổ đau, điêu tàn.
Trở thành một quốc gia có hòa bình trọn vẹn, phát triển trên mọi lĩnh vực và thống nhất đất nước.
Ông Tép Ngon khẳng định, lễ kỷ niệm lần thứ 40 ngày chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam Việt Nam.
và cùng quân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng Pol Pot là một sự kiện rất có ý nghĩa.
Về kiến tạo hòa bình, hữu nghị và hợp tác tốt đẹp giữa hai nước.